Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang tổ chức đấu thầu công khai.
Gói thầu phá rỡ các hạng mục vi phạm của công trình tổ hợp khách sạn Mường Thanh.
Và căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà.
Theo đó, gói thầu nhằm thực hiện việc phá dỡ các hạng mục vi phạm trật tự xây dựng.
Từ tầng 2 đến tầng 5, tầng 35, tầng 41, tầng 42 và tầng kỹ thuật 1 và 2 của công trình.
Thời gian thực hiện trong khoảng 180 ngày với vốn tạm ứng từ nguồn ngân sách thành phố Đà Nẵng.
Công trình tổ hợp Mường Thanh Sơn Trà được khởi công xây dựng từ năm 2000.
Do tập đoàn Mường Thanh làm chủ đầu tư.
Trong suốt quá trình thi công và đưa vào sử dụng, công trình này đã xây dựng trái phép nhiều hạng mục.
Và đã bị xử phạt cũng như yêu cầu tháo rỡ.
Thế nhưng chủ đầu tư vẫn không thực hiện nên tháng 10 năm 2019.
Lãnh đạo thành phố đã ra quyết định cưỡng chế tháo rỡ.